Khoảng 18 giờ 45 phút theo giờ địa phương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam tới thành phố Saint Petersburg.
Bắt đầu các hoạt động trong chương trình thăm chính thức Liên bang Nga theo lời mời của Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Lễ đón Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay Pulkovo 1 diễn ra trang trọng.
Với sự có mặt của Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Konstantin Vnukov, Phó Thống đốc Saint Petersburg.
Lãnh đạo Sở Ngoại vụ Saint Petersburg, đại diện Bộ Ngoại giao Liên bang Nga tại Saint Petersburg.
Đón Thủ tướng, phu nhân và đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay Pulkovo 1 còn có Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Ngô Đức Mạnh và phu nhân.
Đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại Saint Petersburg.
Thành phố Saint Petersburg cũng là điểm dừng chân đầu tiên trong chương trình thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lần này.
Theo chương trình, dự kiến tại thành phố Cổ Kính và.
Giàu truyền thống văn hóa này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có một số cuộc gặp với lãnh đạo Saint Petersburg và một số hoạt động bên lề tại đây.
Các hoạt động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.